Hồng Kông vẫn đang chịu sức ép vô cùng lớn đến từ làn sóng dịch bệnh mới do biến thể Omicron hoành hành.
Mới đây, khu vực này đã ghi nhận kỷ lục hơn 26.000 ca nhiễm mới.
Trong bối cảnh nguy cấp đó, chính quyền Hồng Kông phải dựng lên thêm nhiều đơn vị cách ly và điều trị.
Bắc Kinh cũng đã cử cố vấn đến đặc khu này để hỗ trợ chống dịch.
Mới đây, Hồng Kông ghi nhận kỷ lục 26.026 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca nhiễm ở Hồng Kông lên 171.314 ca và 83 ca tử vong do Covid-19.
Trong bối cảnh đợt dịch thứ năm do biến thể Omicron trở nên khó kiểm soát và đang khiến các cơ sở y tế của đặc khu hành chính này bị quá tải.
Trong khi hầu hết các thành phố lớn trên thế giới đang tìm cách sống chung với dịch covid mười chín.
Hồng Kông vẫn áp dụng các biện pháp chống dịch khắt khe.
Những biện pháp này đã chứng tỏ thành công cho đến khi biến thể Omicron xuất hiện.
Khiến các quy trình truy vết và cách ly của thành phố này gặp nhiều khó khăn.
Theo Reuters, một số chuyên gia dự đoán thành phố 7,4 triệu dân này sẽ có tới 180.000 ca nhiễm mới mỗi ngày vào tháng 3 tới.
Những người dễ bị tổn thương nhất có nguy cơ đặc biệt cao.
Trong số 83 ca tử vong được báo cáo hôm ngày 27 tháng 2 đến từ các viện dưỡng lão.
Tỷ lệ tiêm chủng ở người cao tuổi tại Hồng Kông.
Tương đối thấp và nhiều người mắc bệnh mãn tính.
Các quan chức Hồng Kông cho biết Trung Quốc đại lục sẽ hỗ trợ năng lực xét nghiệm, điều trị và cách ly.
Tuần trước, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Carrie Lam đã sử dụng quyền khẩn cấp theo luật.
Để miễn cho nhân viên y tế từ Trung Quốc đại lục khỏi bất kỳ yêu cầu cấp phép hoặc yêu cầu pháp lý nào khác.
Ông Lương Vạn Niên, lãnh đạo nhóm chuyên gia ứng phó COVID-19 của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, NHC.
Dự kiến đến Hồng Kông vào ngày 28 tháng 2 để cố vấn cho thành phố này.
Theo báo South China Morning Post, các nguồn tin cho biết chuyến đi của ông Lương cho thấy.
Bắc Kinh đang đánh giá tình hình COVID-19 ở Hồng Kông là nghiêm trọng và cần có hướng dẫn từ cấp cao.
Nhà chức trách Hồng Kông kêu gọi người dân hạn chế ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Không tụ tập đông người để giảm nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Những người có triệu chứng hoặc đã từng đến các địa điểm có nguy cơ cao nên tự làm xét nghiệm nhanh.